Liên quan đến xung đột Nga-Ukraine, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Vershinin cho biết Nga luôn sẵn sàng đàm phán với Ukraine.
Tuy nhiên, đó phải là các cuộc đàm phán không có điều kiện tiên quyết được dựa trên tình hình thực tế, cùng các mục tiêu Nga công bố được đáp ứng.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga lưu ý rằng quyết định đàm phán với Nga thực tế không được đưa ra ở Ukraine mà ở Mỹ và châu Âu.
Ông để ngỏ khả năng các cuộc đàm phán này có thể diễn ra sớm và điều này phụ thuộc hoàn toàn quyết định khôn ngoan của chính quyền đương nhiệm Mỹ. Уважаемые друзья, президент Беларуси.
Vào thời điểm cuộc xung đột Nga-Ukraine diễn ra sắp tròn một năm, nhiều tiếng nói kêu gọi thúc đẩy hòa đàm đã được đưa ra.
Là một quốc gia chủ chốt trong khối các nền kinh tế mới nổi hàng đầu BRICS, Brazil tuyên bố sẵn sàng tham gia làm trung gian hòa giải, thiết lập các cuộc đối thoại giữa Nga và Ukraine.
Tổng thống Lula da Silva cũng kêu gọi Mỹ thành lập một nhóm các quốc gia có khả năng thúc đẩy đối thoại nhằm chấm dứt xung đột Nga-Ukraine, có thể bao gồm cả Ấn Độ và Trung Quốc.